Còn lại 200 sàn chỉ hoạt động cầm chừng. Bộ Xây dựng cũng đang nghiên cứu xây dựng nghị quyết của Chính phủ về khuyến khích phát triển nhà ở thương mại giá thấp không quá 20 triệu đồng một mét vuông, tối đa không vượt quá 1,5 tỷ đồng một căn, đã bao gồm VAT.
Bộ cũng đề nghị kiểm soát chặt việc cấp phép đầu tư các dự án đầu tư bất động sản, nhất là các dự án cao cấp.
Thưa quý vị và các bạn, trong khi nhiều ngành vẫn đang đi tìm lối đi cho mình để giải quyết những vấn đề do dịch bệnh COVID-19, thì thị trường bất động sản không nằm ngoài con đường đó.
Tuy nhiên, khi phân khúc nhà cung và cầu không tương thích thì hàng loạt sàn giao dịch điều hưu đóng cửa.
Và liệu cách thức kiểm soát chặt phân khúc nhà giá cao sẽ là lời giải tốt cho thị trường này hay không?
Chúng ta hãy cùng đến với phần trao đổi của biên tập viên Anh Thư và khách mời để hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Xin mời chị Anh Thư.
Vâng, xin cảm ơn trường quay S.
thưa kiến trúc sư trần huỳnh
Sư Trần Huy.
Ánh, Hội Kiến trúc sư Hà Nội.
Có thể nói là bức tranh về thị trường bất động sản sau dịch Covid-19 thì đã không gây bất ngờ với quá nhiều người.
Tuy nhiên là nhu cầu về nhà giá thấp của người dân thì dường như lại thiếu hụt.
Trong khi đó thì phân khúc tầm trung và cao cấp lại quá nhiều.
Thì ông đánh giá sao về thực trạng cung cầu này ạ?
Cái điều này nó cho thấy rằng là cái thị trường bất động sản của chúng ta đang đi theo một cái xu hướng.
Tức là đầu cơ tích sản hơn là hướng đến một cái thị trường mà phục vụ những cái nhu cầu thiết yếu về ở cho những người trong đô thị.
Chúng ta biết rằng là người đầu tư ấy thì người ta xây chung cư cao cấp thì có lãi nhiều hơn.
Người ta phải đối mặt với ít những cái rủi ro hơn khi mà tập trung ở một khối lượng khách hàng vừa phải.
Nhưng mà để đem lại cái lợi nhuận cao hơn.
Trong khi nếu với thu nhập thấp thì kèm theo đó là phải rất nhiều những cái phức tạp.
Ví dụ như là hạn mức về diện tích tối thiểu.
Thí dụ như là hạ giá thành về chất lượng xây dựng.
Thì kèm theo như thế là chất lượng xây dựng xuống thì người ta đối mặt với quá nhiều rủi ro.
Do vậy là cái việc mà chính cái cơn dịch này giúp cho các nhà đầu tư có trách nhiệm xã hội nhiều hơn.
Khi anh phải cung cấp cho những nhu cầu thật chứ không phải chỉ là cho một đối tượng duy nhất là đầu cơ tích sản.
Ông nghĩ sao về giải pháp kiểm soát chặt việc cấp phép đầu tư các dự án đầu tư bất động sản, nhất là các dự án cao cấp của Bộ Xây dựng ạ, thưa ông?
Trong những cái lúc như thế này thì những cái chính sách nó mà can thiệp quá sâu vào cái hoạt động kinh doanh của họ ấy.
Thì đôi khi nó không phù hợp, bởi vì là tất cả các dự án nó có đều có độ trễ từ chính sách cho đến thực tiễn.
Bộ Xây dựng gần đây là có một cái dự thảo về chính sách.
Đấy là hạn mức về cái nhà chung cư diện tích cho thấp hơn cho đến 25 mét vuông có thể là cấp phép xây dựng.
Trong các dự án thì dành lại một diện tích nào đó để mà cung cấp với giá 20 triệu một mét vuông.
Thì tôi thấy là ở càng trung tâm thì không thể quá rộng được.
Nhưng mà nếu mà 25 mét vuông lại ở những nơi như Quốc Oai hay Hoài Đức chẳng hạn.
Thì có làm ra cũng không ai mua.
Thay vì đưa ra những con số cứng nhắc như vậy thì chúng ta đưa ra nhiều mô hình tiếp cận tài chính tốt hơn.
Cho vay dài hạn hơn, lãi suất tốt hơn trong khi tiếp cận nhà ở.
Diện tích nhà vừa phải để mà tổng giá trị của nó không quá lớn để ai cũng có thể tiếp cận được.
Và nếu mà có quá cao thì chúng ta có nhiều mô hình cho vay, cho thuê.
Chứ không cứ là cứ phải ai người nghèo nào cũng phải buộc phải đi mua nhà ở.
Điều đó nó là phi lý trong một cái xã hội mà có đa tầng về mặt thu nhập như hiện nay.
Vậy thì bài toán về thị trường bất động sản.
Đặc biệt là những tháng còn lại của năm 2020 thì theo ông phải giải như thế nào cho hợp lý ạ?
Việc phục hồi kinh tế cho dù mong muốn bao nhiêu chăng nữa thì nó cũng không nhanh như mong đợi.
Do vậy là cái mà giải pháp điều chỉnh gần như là tức thời ấy, thì chính các nhà đầu tư các công bất động sản.
Thì cần có một cái bước tiến tốt hơn trong việc điều chỉnh phù hợp với chính sách.
Ví dụ như là dùng những cái nhà mà căn hộ vừa phải, có diện tích hợp lý, chất lượng thì vẫn phải đảm bảo.
Nhưng mà với diện tích nhỏ thì nhiều người tiếp cận tốt hơn.
Thay vì chúng ta cứ theo đuổi những cái diện tích lớn thì e rằng là cái việc đóng băng của những cái không gian đấy còn có thể là kéo dài.
Vâng, xin được cảm ơn ông vì cuộc trao đổi ngày hôm nay ạ.
Thưa quý vị và các bạn, thị trường bất động sản sẽ khó có thể khôi phục nhanh chóng trở lại.
Khi mà những tồn tại, những bất cập bấy lâu nay vẫn chưa được tháo gỡ.
Vấn đề không phải là nới lỏng hay siết chặt mà phải bảo đảm hài hòa yếu tố thị trường.
Qua đó hạn chế đến mức thấp nhất tình trạng thổi giá, nhiễu loạn thị trường như trước đây.
Và đến đây thì phần trao đổi của tôi cùng với khách mời cũng xin được kết thúc.